Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra sáng nay trên quốc lộ 1.
Đoạn qua xã Bình Hiệp, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Khiến hai cha con chở nhau đi học tử vong tại chỗ.
Cụ thể, người cha chở con trai 11 tuổi đi học bằng xe máy lưu thông theo hướng Nam Bắc.
Đến km 1042 250 quốc lộ 1 thì va chạm với xe ô tô tải đang lùi vào lề đường.
Sau va chạm thì hai cha con ngã ra đường, lúc này ô tô đầu kéo do tài xế Đào Văn Anh điều khiển đi tới.
Không kịp xử lý, hai cha con tử vong tại chỗ, xe máy bị hư hỏng nặng.
Ngày hôm nay, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra vụ người phụ nữ tử vong chưa rõ nguyên nhân xảy ra trên địa bàn.
Vào khoảng 7 giờ sáng, người dân phát hiện một thi thể trôi dưới kênh nước cách cầu cây xanh.
Xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi khoảng 1 km. Khám nghiệm hiện trường, lực lượng chức năng xác định tử thi là nữ giới.
Khoảng 45 tuổi, mặc quần ngắn màu vàng, áo sơ mi màu vàng.
Áo khoác màu đỏ, phần mũ áo khoác trùm lên đầu, trên người không có giấy tờ tùy thân.
Với đặc điểm nhận dạng như trên, công an thông báo ai là thân nhân hoặc biết người phụ nữ này.
Đến liên hệ đội điều tra tổng hợp công an huyện Củ Chi để phối hợp giải quyết.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt Võ Hùng Danh 2 năm tù.
Về tội chế tạo, tàng trữ sử dụng trái phép vật liệu nổ.
Lê Hữu Nghĩa và Huỳnh Trường An cùng 12 tháng tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vật liệu nổ.
Theo cáo trạng, Danh nhận lời của Trần Ngọc Hiển, hiện đã bỏ trốn, để đập phá hai ngôi mộ.
Tại ấp Đá Trồng, xã Bãi Thơm, thành phố Phú Quốc.
Do hai ngôi mộ này nằm trên phần đất của người em ruột Hiển mới mua.
Danh đã chế tạo hai vật liệu nổ cất giấu tại nhà, sau đó thuê và đưa vật liệu nổ này.
Cho Nghĩa và An thực hiện việc đập phá mộ.
Nghĩa và An đã sử dụng vật liệu nổ để phá mộ nhưng không được.
Nghĩa tiếp tục thuê các đối tượng khác dùng búa để đập phá thì bị công an tuần tra bắt giữ.
Về hành vi đập phá mộ, Tòa án Nhân dân tp Phú Quốc đã tuyên phạt Danh 30 tháng tù.
Nghĩa và An mỗi người 24 tháng tù về tội xâm phạm mồ mả. Hơn
Lít dầu đeo không rõ nguồn gốc xuất xứ do bà Ngô Thị Bình.
Chú tỉnh Quảng Ngãi mua bán và tàng trữ trái phép đã bị tạm giữ để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cụ thể, lực lượng chức năng phát hiện ông Đào Anh Nguyên, chú tỉnh Bình Định điều khiển xe mô tô.
Chở theo 4 can nhựa chứa dung dịch màu vàng nhạt. Tiến hành kiểm tra, ông Nguyên khai báo số dung dịch trên là dầu đeo.
Do bà Bình thuê vận chuyển. Kiểm tra kho hàng của bà Bình ở thôn Phú Long 1, xã Phước Bình.
Lực lượng chức năng phát hiện bà Bình tàng trữ 10 phi sắt loại 200 lít bên trong chứa đầy dầu đeo.
Bà Bình khai nhận đó là dầu đeo trôi nổi, không có hóa đơn xuất xứ do bà mua để bán lại cho các cơ sở kinh doanh xăng dầu.
Sáng nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại căn nhà 3 tầng trên đường Tam Trinh, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Rất may vụ cháy nhanh chóng được khống chế.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy, lực lượng chức năng cùng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai đã có mặt tại hiện trường phối hợp với lực lượng chữa cháy tòa chung cư bên cạnh dập tắt ngọn lửa.
Sau khoảng 15 phút, vụ hỏa hoạn được khống chế, không gây thiệt hại về người, còn thiệt hại về tài sản đang được thống kê.
Mâu thuẫn trên quán nhậu rồi sử dụng hung khí gây ra án mạng, Lê Thiện Duy trú tại huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên vừa bị bắt giữ về hành vi giết người. Chiều ngày
Tại quán bia trên địa bàn xã Tân Dân, huyện Khoái Châu, Duy và anh Nguyễn Anh Quân, anh Nguyễn Đức Hào xảy ra mâu thuẫn. Duy đã dùng dao nhọn tấn công khiến cả anh Quân và anh Hào bị thương.
Hai nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Khói Châu. Tuy nhiên do vết thương quá nặng, anh Hào tiếp tục được chuyển lên bệnh viện đa khoa Phố Nối và tử vong sau đó.
Gây án xong, Duy điều khiển xe máy về nhà, vứt con dao gây án trên đường đi. Sau khi được lực lượng công an vận động thuyết phục, Duy đã nhận thức được hành vi của mình và đến công an huyện Khoái Châu đầu thú.
Cũng do mâu thuẫn trên bàn nhậu, Trần Quang Long, chú tỉnh Vĩnh Long đã ra tay giết người. Long đã bị tuyên phạt mức án 26 năm tù về tội giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng. Phiên tòa diễn ra vào sáng nay.
Sau khi xảy ra mâu thuẫn trên bàn nhậu, Long đã cầm súng có hình dạng cây bút đánh mạnh vào đầu của đối phương, làm súng phát nổ khiến nạn nhân tử vong sau một thời gian điều trị.
Kết luận giám định nguyên nhân gây ra cái chết là do chấn thương sọ não. Sau khi gây án, Long đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận cây súng bút và 4 viên đạn được Long mua qua mạng với giá 1,8 triệu đồng để phòng thân.
Kết luận giám định của Phân viện Kỹ thuật hình sự tại tp Hồ Chí Minh thuộc Bộ Công an thì khẩu súng gây án là vũ khí quân dụng.
Tại tòa cũng như trong quá trình điều tra, Trần Quang Long thành khẩn khai báo và hối hận với hành vi đã gây ra.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Quang Long 20 năm tù giam về tội giết người và 6 năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng. Tổng hình phạt mà Long phải chấp hành là 26 năm tù giam.
Thưa quý vị, khu vực biên giới của huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai có địa bàn rộng, dân cư thưa thớt.
Nhận thức về pháp luật của một bộ phận bà con đồng bào dân tộc.
Thiểu số còn hạn chế, vì vậy công tác thu hồi vũ khí vật liệu nổ gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, xác định đây là công tác có vai trò đặc biệt quan trọng trong đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm.
Chính vì vậy, công an các cấp ở Gia Lai với tinh thần quyết tâm cao đã triển khai nhiều biện pháp.
Trong đó đã tranh thủ triệt để sự giúp đỡ của các già làng, trưởng bản, người có uy tín trong đồng bào để vận động quần chúng nhân dân chấp hành pháp luật.
Để công tác tuyên truyền vận động người dân chủ động giao nộp vũ khí vật liệu nổ.
Thời gian qua, Công an xã biên giới Ia Nan, huyện Đức Cơ đã thường xuyên phối hợp với cán bộ đồn biên phòng Ia Nan.
Tiếp xúc tranh thủ già làng, người uy tín, chức sắc trong tôn giáo ở địa phương.
Tại các buổi gặp, cán bộ công an xã đã phổ biến những quy định của pháp luật và những tác hại tiềm ẩn từ vũ khí vật liệu nổ.
Để đội ngũ người uy tín, chức sắc tôn giáo lồng ghép vào các buổi sinh hoạt tôn giáo, họp thôn làng.
Để tuyên truyền, phổ biến, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật cho bà con, tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ.
Cái súng này là rồi là cũng là tuyên truyền, nếu trường hợp là có một là bảo nó nộp lại trong xã.
Say khi tức nó cho nên là để dọa hoặc là trong khi là mình say lắm.
Có khi mình bắn hay sao, cho nên là công an với biên phòng cũng tuyên truyền cho nó.
Để bỏ cái này là nó làm hại cho bản thân mình với gia đình.
Hiện nay, công an xã Yên An đang tranh thủ sự giúp đỡ của 6 già làng, thôn trưởng, chức sắc tôn giáo.
Người uy tín trên địa bàn để tuyên truyền vận động bà con chấp hành tốt pháp luật.
Đồng thời cung cấp những nguồn tin quan trọng giúp cơ quan công an nắm tình hình.
Ngăn chặn các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự và thu hồi vũ khí vật liệu nổ.
Tại vì cái vùng địa bàn gian nan ấy thì ở ba làng đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì đa số là người ta canh tác trên nương rẫy.
Số công cụ hỗ trợ cũng có thông tin, đã nắm được thông tin là một số bà con cất giấu ở nương rẫy.
Chứ không mang về cái khu dân cư, khu nhà ở.
Lực lượng công an xã là trực tiếp phối hợp với lực lượng biên phòng, quân sự địa bàn.
Tuyên truyền vận động số thanh niên ở các thôn làng thường xuyên là sử dụng cái vũ khí tự chế để họ săn bắn.
Mới đây, một thiếu niên.
Chú thôn Móc Trang, xã biên giới Yadom mua một khẩu súng tự chế với giá 300.000 đồng.
Sử dụng để săn bắn chim thú.
Hành vi của thiếu niên này đã bị công an thôn Móc Trang phát hiện.
Và yêu cầu đến công an xã Yandom giao nộp khẩu súng.
Đại diện gia đình thiếu niên trên cũng đã ký cam kết quản lý con em mình không để tái phạm.
Cháu thấy người ta đi leo dao bắn súng côn tự chế.
Nên cháu thấy rẻ nên cháu ham mua nên về cháu đi săn bắt.
Chín sóc đồ.
Xong chú Thắng công an viên động viên tụi cháu là.
Các chất cháy nổ vi phạm pháp luật nên cháu lên bàn giao cho cơ quan công an.
Công an xã cùng các ban ngành.
Ủy ban cùng vào cuộc để vận động tuyên truyền bà con trong thôn làng.
Giao nộp cái linh kiện vũ khí vật liệu nổ.
Phát sinh những khó khăn.
Số thanh niên mua cái linh kiện trên mạng về để lắp ráp súng tự chế.
Công an xã cũng thu hồi được hai cái linh kiện.
Bàn giao cho công an huyện để xử lý theo quy định.
Để công tác thu hồi vũ khí vật liệu nổ tại ba xã biên giới.
Gồm Ianan, Iapenon và Iadom đạt hiệu quả cao.
Thời gian qua, công an ba xã đã tích cực tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền địa phương chỉ đạo các ban ngành đoàn thể cùng vào cuộc.
Tranh thủ sự giúp đỡ của hơn 20 già làng.
Người uy tín, chức sắc tôn giáo.
Để tuyên truyền vận động người dân.
Nêu cao ý thức chấp hành pháp luật.
Không tàng trữ vũ khí vật liệu nổ.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Đồng thời, người dân cũng đã cung cấp cho cơ quan công an.
Nhiều thông tin quan trọng liên quan đến các đối tượng.
Có hành vi chế tạo, tàng trữ, sử dụng vũ khí vật liệu nổ.
Để điều tra xử lý, qua đó góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Thưa quý vị, cùng với việc nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ chuyên môn.
Thời gian qua, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Trị.
Luôn nêu cao tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Sẵn sàng giúp đỡ nhân dân khi gặp khó khăn hoạn nạn.
Nhiều tấm gương đã xuất hiện, trong đó việc cán bộ chiến sĩ.
Dũng cảm cứu người đuối nước đã nhận được sự cảm phục.
Trân trọng từ nhân dân.
Đã hơn 3 tháng trôi qua, nhưng bây giờ.
Mỗi khi nhớ về câu chuyện xảy ra chiều ngày 1 tháng 5.
Chị Võ Thị Thu Phương, trú tại khu phố 1, thị trấn Khe Sanh.
Vẫn chưa hết bàng hoàng.
Dịp nghỉ lễ, gia đình chị về bãi tắm Cửa Việt.
Huyện Gio Linh chơi và tắm biển.
Không may, bốn cháu nhỏ từ 11 đến 16 tuổi.
Bị sóng biển cuốn ra xa.
Lúc này, Thượng úy Nguyễn Văn Thuận.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an huyện Hướng Hóa đang ngồi chơi gần đó.
Nghe tiếng chi hô cứu người.
Liền bật dậy lao ra tìm cứu nạn nhân.
Sau một hồi vật lộn với sóng dữ trên biển.
Thượng úy Nguyễn Văn Thuận cùng với một số người dân.
Đã lần lượt đưa được các em nhỏ vào bờ an toàn.
Gặp lại ân nhân đã dũng cảm lao vào biển.
Cứu con và các cháu của mình.
Chị Phương chỉ biết nói lời cảm ơn.
Lời tri ân từ tận đáy lòng.

Không ngại nguy hiểm giúp con em. Gặp Thượng úy Nguyễn Văn Thuận, khó ai có thể hình dung.
Với vóc dáng người thư sinh nhỏ nhắn như anh.
Lại có đủ sức mạnh vượt sóng dữ, nước lớn.
Để cứu người dân thoát khỏi cửa tử.
Theo Thượng úy Nguyễn Văn Thuận.
Sức mạnh của anh đến từ việc nỗ lực.
Rèn luyện thể dục thể thao.
Rèn luyện các bài tập võ của lực lượng công an.
Và đặc biệt là trách nhiệm.
Tinh thần vì nhân dân của người cán bộ công an nhân dân.
Thì bản thân tôi lúc đó là cũng không nghĩ gì.
Liền vội vàng bơi ra tại vị trí của các em đang gặp nguy hiểm.
Thì lúc này thì các em nhỏ đang ở vị trí nước rất là sâu.
Tôi lên bơi ra đến các vị trí của các em.
Và đem các em đến vùng đến dây biên.
Bảo các cháu là phải cầm vào dây biên.
Để tôi tìm cách là đưa vào bờ.
Lúc này có một số người dân cùng tham gia ứng cứu.
Vì nước quá sâu, sóng quá to.
Và nhờ được sự hỗ trợ của người dân.
Thì kéo các em vào bờ một cách an toàn nhất.
Việc làm của đồng chí đã được cán bộ nhân dân.
Đặc biệt là những người có mặt tại bãi biển Cửa Việt.
Hôm đó đánh giá ghi nhận rất cao.
Và tinh thần của đồng chí thể hiện.
Cái bản lĩnh của người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Đặc biệt là chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Trong tham gia cứu nạn cứu hộ.
Không kể là gian nguy, nguy hiểm vất vả.
Đồng chí đã lao mình ra giữa biển.
Trong lúc là thời tiết là biển động, sóng lớn.
Nhưng đồng chí không quản ngại hy sinh.
Và đã băng mình để cứu những nạn nhân ở ngoài bờ biển.
Thì ngay sau cái việc là làm của đầy nghĩa của đồng chí.
Thì Đảng ủy Ban Chỉ huy Công an huyện Hướng Hóa.
Đã có buổi họp sinh hoạt.
Và quán triệt ngay cái tinh thần dũng cảm của đồng chí Thuận.
Trong cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng công an huyện.
Cùng với Thượng úy Nguyễn Văn Thuận.
Thời gian gần đây, Công an tỉnh Quảng Trị.
Còn ghi nhận nhiều tấm gương sáng.
Với những hành động dũng cảm, nghĩa hiệp.
Cứu người bị đuối nước như Trung tá Lê Hồng Phong.
Trưởng công an xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh.
Trung úy Đinh Xuân Cường.
Cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và.
Cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Thượng úy Trần Đức Châu.
Cán bộ công an thành phố Đông Hà.
Những tấm gương quên mình vì nhân dân.
Đã góp phần lan tỏa, xây dựng hình ảnh đẹp.
Của người cán bộ chiến sĩ công an.
Trong lòng nhân dân.
Tin an ninh trật tự, thời gian gần đây.
Nhiều người dùng cho biết.
Gặp phải chiêu trò mới của các đối tượng lừa đảo.
Nhằm đánh cắp quyền truy cập tài khoản mạng xã hội.
Trong đó thì nhóm đối tượng mục tiêu.
Đã có sự thay đổi là các quản trị viên.
Của những fanpage hoặc hội nhóm.
Sở hữu số lượng thành viên đông đảo.
Thông qua ứng dụng nhắn tin Messenger hoặc Zalo.
Đối tượng lừa đảo đề nghị.
Thuê đăng bài viết quảng cáo trên fanpage.
Hoặc hội nhóm với mức giá hấp dẫn.
Sau đó gửi cho nạn nhân một tập tin với đuôi.
Rar hoặc .zip.
Thực chất đây là những tập tin dạng nén có chứa mã độc.
Từ những thông tin lấy được.
Đối tượng lừa đảo có thể đánh cắp tài khoản Facebook.
Của người dùng, chiếm đoạt fanpage hội nhóm.
Mà tài khoản đó đang nắm quyền quản trị.
Theo các chuyên gia bảo mật, người dùng cần tuyệt đối cảnh giác.
Khi nhận các tập tin có đuôi .rar.
Hoặc .zip được gửi từ những tài khoản lạ.
ngoài ra người dùng cũng cần chú động thiết lập
Bảo mật hai lớp để tăng cường bảo mật.
Cho tài khoản mạng xã hội của mình.

Là số tiền mà công an huyện Lâm Thao.
Tỉnh Phú Thọ vừa xử phạt đối với ba trường hợp.
Là trưởng các nhóm Gia Lô.
Có hành vi vi phạm thông báo các chốt.
Cảnh sát giao thông để người vi phạm.
Tìm cách đối phó.
Đó là ba nhóm kín.
Trên Zalo có tên là Họp Nhậu.
Dự báo thời tiết Lâm Thao, Trung tâm Khí tượng.
Thủy văn Lâm Thao với trên 1.000 thành viên.
Tham gia chuyên đăng tải các thông tin.
Liên quan đến vị trí, địa điểm tuần tra.
Kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trên địa bàn huyện Lâm Thao và các địa điểm.
Lân cận để người vi phạm tìm cách đối phó.
Để tránh bị phát hiện, các nhóm.
Kiểm soát chặt chẽ người tham gia.
Và dùng các từ lóng để ám chỉ.
Công an huyện Lâm Thao đã làm rõ trưởng nhóm.
Cũng là người trực tiếp điều hành mọi.
Của các nhóm trên. Làm việc tại cơ quan công an.
Các đối tượng đã thừa nhận hành vi.
Vi phạm của mình. Thưa quý vị, việc tổng.
Kiểm soát phương tiện kinh doanh vận tải hành khách.
Và vận tải hàng hóa bằng container.
Được Bộ Công an triển khai với mục đích.
Tạo chuyển biến tích cực về nhận thức, ý thức.
Chấp hành pháp luật của chủ phương tiện và lái xe.
Được coi là một trong những biện pháp.
Quan trọng để bảo đảm an toàn giao thông.
và giảm thiểu tai nạn giao thông.
Qua một tháng thực hiện, Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã tập trung làm tốt công tác điều tra cơ bản.
Tuyên truyền, vận động và gia quân.
Tuần tra kiểm soát, kịp thời xử lý.
Nghiêm các hành vi vi phạm, nhờ đó mà.
Tai nạn giao thông đã được hạn chế đáng kể.
Để thực hiện có hiệu quả.
Cao điểm tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh.
Vận tải hành khách, ô tô vận tải hàng hóa.
Bằng container trên địa bàn tỉnh. Kế hoạch.
Được chia làm hai giai đoạn để thực hiện.
Từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 14 tháng 8.
Năm 2023, lực lượng.
Cảnh sát giao thông phối hợp với ngành chức năng.
Tiến hành điều tra cơ bản, nắm tình hình phương tiện, hoạt động kinh doanh vận tải.
Trên địa bàn. Bên cạnh đó, còn.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về.
Trật tự an toàn giao thông, yêu cầu chủ doanh.
Nghiệp cá nhân và lái xe ô tô vận tải.
Hành khách, vận tải hàng hóa bằng container.
Ký cam kết thực hiện đúng các quy định về.
Bảo đảm an toàn giao thông. Qua đó.
Có gần 170 chủ doanh nghiệp cá nhân.
Và trên 460 lái xe.
Ký cam kết. Thông qua đó.
Đã góp phần nâng cao nhận thức, ý thức.
Tự giác chấp hành pháp luật cho đội ngũ lái xe.
Và chủ xe, các doanh nghiệp vận tải hành khách.
Vận tải hàng hóa bằng container.
Nói chung là chú cam kết là với bên Bộ Giao thông.
Tải đồ này kia là chú cam kết.
Nghiêm chỉnh chấp hành, không có cái gì mà nó.

Là chú không có đâu.
Quá tốc độ là chú phải.
Bắt tài xế phải nghiêm cấm là không có chạy quá tốc.
Độ đầy đủ cái gì thực hiện đầy đủ từ cái giấy phép.
Lái xe cho tới cái bằng đạo đức cái gì chú cũng thực hiện đầy đủ.

Không chở gia súc gia cầm.
Cấm của nhà nước, tốc độ thì đúng quy định. Tại.

Nghiêm chỉnh chạy không có chở quá tải.
Xe cộ nghiêm chỉnh.
Thực hiện là nghiêm chỉnh là thì của như luật nó đưa ra sao.
Thì mình áp dụng vậy thôi.
Như là không uống rượu, xì ke, ma túy đó.
Đó là không có.
Cái vụ đó không có.
Tốc độ là đúng quy định tốc độ.
Ngày 15 tháng 8.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh.
Đã đồng loạt tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách.
Và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Theo thống kê.
Qua 15 ngày ra quân thực hiện tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách.
Ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh.
Đã dừng trên 940 trường hợp.
Phát hiện xử lý 76 trường hợp vi phạm.
Các hành vi vi phạm đều bị xử lý nghiêm.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Từ đây tới thời gian còn lại.
Tới ngày 15 tháng 10.
Toàn tỉnh tăng cường lực lượng.
Là huy động, là phối hợp.
Là nhịp nhàng đối với lực lượng huy động.
Như là PK02.
Thanh tra giao thông.
Kiểm tra bến ga.
Và trên cái tuyến đường.
Hành trình có đúng quy định hay không.
Và làm sao mà cái.
Đảm bảo được.
Công tác là.
Lập lại cái trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh việc thực hiện cao điểm.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Sóc Trăng.
Cũng sẽ tiếp tục triển khai đồng bộ.
Các biện pháp công tác.
Nhằm chấn chỉnh việc chấp hành các quy định của pháp luật về giao thông.
Mục tiêu đặt ra, lập lại trật tự kỷ cương.
Trong chấp hành pháp luật về giao thông.
Của cả người tham gia giao thông.
Và người thực thi pháp luật về giao thông.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Kịp thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Góp phần kiềm chế, kéo giảm tai nạn giao thông.
Theo ba tiêu chí.